Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh bước sang tuần thứ hai xét xử sơ thẩm 12 bị cáo trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh tại công ty cổ phần VN Phạc Ma.
Điểm đáng chú ý tại phiên tòa ngày hôm nay là việc Viện Kiểm soát kiến nghị làm rõ dấu hiệu VN Phạc Ma làm lộ tài liệu mật.
Tại tòa, đại diện Bộ Y tế khẳng định việc Viện Kiểm sát không sử dụng các tài liệu đã được bốn cơ quan quản lý nhà nước của Ấn Độ.
Và Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ xác minh tính hợp pháp, hợp lệ, chứng minh rằng lô thuốc H Capita chỉ giả về xuất xứ.
Là thuốc kém chất lượng chứ không phải là thuốc giả, là không bảo đảm tính khách quan.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng, trong quá trình điều tra vụ án, Bộ Y tế đã gửi công văn số 77 ban hành ngày 27 tháng 4 năm 2000.
Cho cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an và đóng dấu mật đến ngày 20 tháng 9 năm 2019, trước khi phiên tòa xét xử 4 ngày mới được Bộ giải mật.
Trong quá trình giải quyết vụ án, Viện Kiểm sát có nhận được tài liệu trên, nhưng trong cáo trạng Viện Kiểm sát không sử dụng tài liệu này vì đây là tài liệu mật.
Tuy nhiên, ngày 4 tháng 6 năm 2018, thời điểm tài liệu chưa được giải mật, người làm chứng là ông Ngô Nhật Phương đã có tài liệu này và giao nộp cho cơ quan an ninh điều tra.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng việc này có dấu hiệu làm lộ bí mật nhà nước, kiến nghị hội đồng xét xử yêu cầu cơ quan an ninh điều tra xác minh làm rõ nội dung này.